Mở đầu với thông tin thời tiết đáng chú ý, thưa quý vị, từ ngày hôm nay 16 tháng 6 thì sẽ có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 cho tới 40 độ C và có nơi trên 40 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp nhất trong ngày trong đợt nắng nóng này phổ biến trong khoảng từ 44 đến 55% và thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C là từ 9 cho tới 10, từ 10 cho tới 19 giờ.
Còn tại khu vực Hà Nội, ngày 16 tháng 6, có nơi nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Các chuyên gia nhận định đợt nắng nóng ở Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 21 tháng 6, khu vực Trung Bộ có khả năng kéo dài hơn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng là cấp 1.
Và do ảnh hưởng của nắng nóng cũng như là nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi mà tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Quý vị lưu ý cần có những biện pháp phòng chống để bảo vệ sức khỏe.
Trong những ngày thời tiết nắng nóng, để phòng say nắng, sốc nhiệt khi đi ra ngoài, mọi người cần mặc áo rộng, thoáng mát, thoát mồ hôi.
Tránh để cơ thể mất nước và không hoạt động quá sức trong những ngày thời tiết nắng nóng.
Mọi người cũng nên hạn chế ra đường vào thời điểm từ 10 đến 16 giờ vì chỉ số tia cực tím gây nguy hại rất cao. Phần dự báo.